Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev vừa thông báo quyết định miễn thị thực vào vùng Viễn Đông của Nga đối với công dân của 18 quốc gia.
Moscow trông đợi việc miễn thị thực cho du khách và doanh nhân sẽ thúc đẩy tăng trưởng đầu tư và thu hút du khách tới khu vực này.
Theo quyết định trên, khách du lịch và doanh nhân của 18 quốc gia gồm Nhật Bản, Ấn Độ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Algeria, Bahrain, Brunei, Iran, Kuwait, Maroc, Mexico, Nhật Bản, Oman, Ả Rập Xê Út, Singapore, Tunisia, Qatar, Trung Quốc, Triều Tiên và Thổ Nhĩ Kỳ.
Có thể vào vùng Viễn Đông của Nga mà không cần thị thực.
Thủ tướng Medvedev cho biết hiện Nga đang tích cực xây dựng cơ sở hạ tầng hiện đại và tạo ra các cơ chế đặc thù cho vùng Viễn Đông.